Điều tra vụ nữ giáo viên mầm non ngồi lên người nhét thức ăn vào miệng bé trai ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt khẩn cấp đối tượng đột nhập trộm tài sản, chém thẩm phán thương tích.
Triệt phá đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép sang Lào.
Lộ diện kẻ cầm đầu nhóm côn đồ xông vào nhà dân, truy sát hai anh em ruột.
Vẻ đẹp lung linh của hầm thủy cung trên cầu đi bộ phố Trần Nhật Duật. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết. Thưa quý vị, thời gian qua liên tục ghi nhận các vụ việc trẻ bị giáo viên đối xử tệ bạc, trút đòn roi. Mới đây, cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ nữ giáo viên nhét thức ăn vào miệng bé trai một cách mạnh bạo tại lớp mẫu giáo ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện dư luận đang rất bức xúc với vụ việc này. Ngày 24 tháng 4, Công an phường Linh Đông đang phối hợp với Công an thành phố Thủ
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức cho biết, đơn vị đã phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Làm việc với nhóm lớp này để xác minh thông tin.
Trong sáng 24 tháng 4, Phòng Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị đình chỉ hoạt động nhóm lớp Tí Bo.
Ông Nguyên thông tin thêm, đơn vị cũng đề nghị cơ quan công an xử lý nghiêm người trực tiếp đối xử không tốt với trẻ.
Trong thời gian nhóm lớp bị đình chỉ, đơn vị đã yêu cầu các lớp mầm non, trường mầm non lân cận.
Tiếp nhận những trẻ đang học tại đây dựa theo nhu cầu của phụ huynh.
Vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Ngày 23 tháng 4, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đơn Dương, Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp của công an huyện Đơn Dương với hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Hai đối tượng này đã đột nhập trộm tài sản, sau đó tấn công một người bị thương.
Bị hại trong vụ án là thẩm phán Võ Thành Luân, sinh năm 1985, chú phường 12 thành phố Đà Lạt.
Hiện công tác tại Tòa án Nhân dân huyện Đơn Dương.
Thông tin được biết, vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 4, anh Võ Thành Luân khi đó đang trực và làm việc tại cơ quan.
Khi vào điện thoại kiểm tra nhà vườn của cha mẹ anh tại thôn Ca Đô mới 2, xã Ca Đô, huyện Đơn Dương.
Thì phát hiện camera an ninh bị tắt.
Nghi có việc bất ổn, anh Luân chạy về nhà, phát hiện có hai thanh niên không nhận dạng rõ do trời tối.
Đột nhập vào hai nhà vườn của gia đình nghi trộm cắp tài sản.
Anh Luân chi hô thì bất ngờ bị một nam thanh niên dùng dao tấn công gây thương tích.
Sau đó cả hai đối tượng bỏ chạy.
Anh Luân gọi điện cho người nhà đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện địa phương.
Sau đó chuyển Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình tp hcm.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Đơn Dương đã tập trung lực lượng tiến hành điều tra xác minh.
Đến ngày 19 tháng 4 năm 2024, công an huyện Đơn Dương đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi vụ trộm.
Là Gia Dương Quốc, sinh năm 1983, chú thôn Ca Đô mới 2, xã Ca Đô và Dơ Nưng Rốp Gia Hiếu.
Quốc là cậu ruột của Hiếu.
Mẹ Quốc trước đó nhiều năm làm vườn cho gia đình mẹ anh Luân.
Tại cơ quan công an, Quốc Hiếu khai nhận hành vi như sau.
Khoảng 22 giờ ngày 17 tháng 4, sau chầu nhậu, Quốc rủ Hiếu đi trộm cắp tài sản.
Tại các tròi vườn ở khu vực thôn Ca Đô mới 2, xã Ca Đô.
Sau đó Quốc điều khiển xe máy chở Hiếu đi đến tròi vườn của gia đình anh Luân.
Ở thôn Ca Đô Mới 2 để tìm kiếm tài sản trộm cắp.
Tại đây, Quốc và Hiếu đột nhập vào nhà vườn thứ nhất lấy một con dao.
Sau đó dùng con dao này cắt dây điện camera an ninh.
Rồi đi ra ngoài với ý định lấy trộm dầu diesel trong xe máy múc để bên ngoài.
Để đổ xe máy cày của nhà.
Tuy nhiên trong xe máy múc không có dầu diesel.
Nên cả hai đi đến nhà vườn của bà Nguyễn Thị Kim Loan.
Sinh năm 1955, mẹ của anh Luân.
Lấy trộm các ống tuyếp sắt với mục đích để về làm giàn trồng chanh dây.
Sau khi lấy trộm ống tuyếp sắt, chúng đi ngược lại và vào nhà vườn thứ hai của bà Loan.
Cách nhà vườn thứ nhất khoảng 15 mét để tiếp tục tìm kiếm tài sản trộm cắp.
Khi hai đối tượng đang ở trong nhà.
Thì anh Luân về nhà phát hiện chi hô.
Hiếu là đối tượng đã trực tiếp dùng dao tấn công anh Luân.
Gây án xong cả hai bỏ chạy về nhà.
Cơ quan điều tra đang làm rõ hành vi của đối tượng Quốc.
Làm rõ vụ án để xử lý hai đối tượng theo pháp luật.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức đưa 4 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua Lào.
Nhóm người Trung Quốc khai do có nhu cầu sang Lào để lao động phổ thông.
Nhưng không có hộ chiếu nên được các đối tượng môi giới tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó xuất cảnh trái phép sang Lào.
Vào lúc 8 giờ 40 phút ngày 22 tháng 4.
Tại khu vực cột mốc 606 thuộc khóm Tây 9 thị trấn Lan Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phòng trinh sát Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp cơ quan chức năng phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Vin, chú tại tổ 2, khóm Ca Tăng, thị trấn Lao Bảo.
Đang tổ chức cho Si Sao Minh, quốc tịch Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Lào.
Trong khi đó, ba đối tượng người Trung Quốc còn lại lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở đã bỏ chạy sang Lào.
Lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã phối hợp.
Đại đội biên phòng 320, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Savannakhet, Lào tổ chức truy xét.
Đến chiều ngày 22 tháng 4, lực lượng chức năng đã bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc.
Gồm Su Wenjen, Yao Yanfeng và Li Wen.
Qua đấu tranh khai thác, Hồ Văn Vin khai nhận tổ chức đón chuyên chở bốn người Trung Quốc.
Nói trên từ địa phận khóm Tây 9, thị trấn Lao Bảo đến khu vực mốc 606.
Để giao cho người khác dẫn trái phép sang Lào để lấy tiền công 400.000 một kíp Lào một người.
Vụ việc đang được điều tra, mở rộng để xử lý theo quy định pháp luật.
Thời gian qua ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ việc nhóm côn đồ xông vào nhà dân gây thương tích.
Mới đây, Công an huyện Đạ Huoai, Lâm Đồng cho biết đã xác định được nhóm côn đồ mang hung khí.
Tấn công hai anh em ruột ở Lâm Đồng.
Hiện hai trong số 5 người đã đến cơ quan công an trình diện khai nhận hành vi.
Các nghi can gồm Võ Trần Hoàng, 31 tuổi, chú phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Ngô Phúc Thịnh, 33 tuổi và Ngô Duy Vượng, 47 tuổi, cùng chú thị trấn Đạ Mơ Ri, Đạ Hoai.
Ngô Đình Toàn Thắng, 34 tuổi, chú phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Ca Tự, chú thôn 5 xã Đạ Pờ Loa, huyện Đạ Huoai.
Theo cơ quan điều tra, Võ Trần Hoàng và Ngô Phúc Thịnh cùng nhau góp vốn mở quán karaoke Galaxy.
Tại thị trấn Đà Mờ Ri, huyện Đà Hoai.
Do có mâu thuẫn từ trước, khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày.
Hoàng lái ô tô chở theo nhóm người trên tìm đến nhà anh Nguyễn Quang Duy tại xã Hà Lâm để nói chuyện.
Khi đến nhà anh Nguyễn Quang Duy, nhóm Hoàng cùng những người trên cầm dao, mã tấu.
Xông vào nhà tìm Duy và hai bên xảy ra cự cãi.
Một lúc sau, nhóm của Hoàng dùng hung khí tấn công.
Tấn công vào người anh Duy và anh Nguyễn Công Dân, em trai của anh Duy.
Sau khi gây án, Hoàng cùng những người trên trốn khỏi hiện trường.
Công an huyện Đà Hoai cho biết hiện Võ Trần Hoàng và Ngô Phúc Thịnh đã ra trình diện.
Và khai nhận toàn bộ nội dung sự việc.
Công an huyện này tiếp tục điều tra truy xét, củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Được biết anh Nguyễn Quang Duy bị nhiều vết thương khác ở đùi, vai, tay.
Anh Nguyễn Công Dân bị thương ở mặt và người.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng, buôn lậu và môi trường PC.
Ba công an tỉnh Thái Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai nữ giám đốc trú tại thành phố Thái Bình.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án nhận hối lộ.
Xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm số 11 thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam có địa chỉ trụ sở.
Tại số 16 đường Trần Phú, thành phố Thái Bình.
Theo đó, từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 1 năm 2020.
Trương Thị Kim Dung đã có hành vi xuất bán 185 tờ hóa đơn VAT khống.
Không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Tổng giá trị thanh toán ghi trên hóa đơn là 512 triệu đồng.
Qua đó Dung được hưởng lợi bất chính 47 triệu đồng.
Trong thời gian từ năm 2020 đến 2021.
Bị can Viên Thị An lấy tư cách pháp nhân là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Anh An Định xuất bán cho Chi cục đăng kiểm số 11.
Tổng số 115 tờ hóa đơn VAT khống.
Nội dung hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn tương tự.
Đối với bị can Trương Thị Kim Dung xuất bán cho Chi cục Đăng kiểm số 11.
Tổng số tiền thanh toán theo số hóa đơn khống này là gần 379 triệu đồng.
Bị can Viên Thị An hưởng lợi bất chính 43 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 4, thông tin từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Người chồng tẩm xăng rồi đốt vợ đang mang bầu tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Đang bị điều tra về hành vi sát hại người.
Chiều 22 tháng 11 năm 2023, chị O, 22 tuổi, ngụ xã Ia Tân, huyện Krông Năng.
Đến nói chuyện với chồng là Trần Nam Thanh, 23 tuổi và xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau.
Sau đó Thanh đứng dậy rút xăng từ xe máy ra can nhựa và đổ lên người vợ.
Khi chị O bỏ chạy, Thanh đuổi theo tiếp tục hất xăng lên người vợ rồi châm lửa.
Khi lửa cháy lên người, chị O đã chạy lại chỗ bể nước.
Thanh cũng chạy theo lấy bình nước, xả vòi nước đổ lên người vợ để dập lửa.
Sau đó chị O được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thời điểm xảy ra vụ việc, chị O đã mang bầu con thứ hai được 8 tháng.
Theo cơ quan công an, vụ việc khiến chị O bị bỏng nặng ở các vị trí chân, cổ, mặt, tai.
Chiếm diện tích 23% cơ thể với tỷ lệ thương tích là 27%.
Sáng ngày 24 tháng 4, đội cảnh sát giao thông Cát Lái thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức dựng lại hiện trường vụ ô tô tông xe máy rồi bỏ chạy xảy ra trên địa bàn.
Động thái này diễn ra sau khi cơ quan chức năng xác.

Và để làm rõ điều tra nguyên nhân, xác định lỗi của từng bên để có hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vụ va chạm giao thông trên, cơ quan công an xác định ô tô biển số tỉnh Thanh Hóa đã tông xe máy biển số tỉnh Bình Dương rồi bỏ chạy.
Ghi nhận công tác hiện trường bắt đầu vào khoảng 10 h 30 ngày 24 tháng 4 và kết thúc sau đó khoảng 1 giờ.
Ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Vì, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã khởi tố bị can bắt tạm giam Hồ Thị Thùy Trang, 19 tuổi, ở huyện Mê Linh, Hà Nội.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan chức năng, tháng 3 qua công tác trinh sát, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Ba Vì phát hiện đường dây chuyên cung cấp ma túy lẻ cho các con nghiện trên địa bàn huyện.
Cầm đầu đường dây này là Thùy Trang, cô gái này có mối quan hệ phức tạp với một số đối tượng có tiền án tiền sự về ma túy.
Và móc nối để mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Ba Vì và thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Ngày 13 tháng 4, ban chuyên án phát hiện Trang rời khỏi nhà, lên taxi để đi giao ma túy.
Lập tức các tổ công tác triển khai bắt giữ đối tượng.
Thời điểm kiểm tra, cảnh sát thu giữ 195 viên ma túy tổng hợp dạng MDMA, trên 100 gram ketamin và nhiều tăng vật có liên quan.
Những ngày gần đây, nhiều người đi trên cầu đi bộ bắc qua phố Trần Nhật Duật không khỏi ngỡ ngàng.
Khi được chiêm ngưỡng tác phẩm từ ý tưởng hầm thủy cung.
Đẹp lung linh qua sắp đặt ánh sáng.
Công trình nghệ thuật công cộng này chính thức khánh thành vào tối ngày 23 tháng 4.
Nơi đây hứa hẹn sẽ trở thành điểm tham quan check-in mới cho người dân và du khách khi tới Hà Nội.
Dự án tô điểm cầu dành cho người đi bộ bắc qua phố Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Được thực hiện bởi nhóm họa sĩ từng tham gia nhiều dự án nghệ thuật công trình công cộng trên phố Phúc Tân và phố Phùng Hưng.
Cầu được thiết kế bằng thép và bê tông cốt thép, chiều dài 44,6 m, gồm hai nhịp dầm, chiều rộng cầu 3 m, tính không tối thiểu 4,75 m.
Cầu xây dựng trên 4 mố trụ chính và một trụ cầu thang.
Cây cầu đi bộ bắc ngang qua phố Trần Nhật Duật được xây dựng và đi vào sử dụng từ năm 2014 cho tới nay.
Dọc tuyến đường Trần Nhật Duật, đường Trần Quang Khải tập trung nhiều khu dân cư, cơ quan, trường học, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông lớn.
Cầu vượt cho người đi bộ qua đê Hữu Hồng, đường Trần Nhật Duật là kết nối giao thông đi bộ sang đường, tạo điều kiện đi lại thuận lợi, an toàn cho người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Sau khoảng 10 năm đi vào sử dụng, cây cầu này đã xuống sắc.
Sau khi được sự chấp thuận của Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, nhóm họa sĩ đã tân trang lại ngoại hình của cầu đi bộ.
Họa sĩ Nguyễn Thế Sơn, giám tuyển dự án cải tạo cầu đi bộ Trần Nhật Duật chia sẻ.
Với chủ đề nước, nhóm chúng tôi sẽ biến cây cầu đi bộ thành một tác phẩm sắp đặt ánh sáng, giống như một đường hầm thủy cung với các loài cá đại dương đang bơi lội phía trên vòm cầu.
Trụ đê nước có hai tác phẩm vẽ 3D tương tác với trụ cột cầu thành một hình kéo khóa nước chảy tràn và một bức tranh 3D những con thuyền giấy phía sau bức tường đê.
Các loài cá, mực, sứa trang trí tại đây được làm từ chai nhựa tái chế do học sinh các trường tiểu học trên địa bàn quận tham gia thu gom tạo nên tác phẩm.
Tận dụng ánh sáng từ đèn cao áp chiếu hắt xuống đi qua tấm tre của cây cầu, những tác phẩm hiện lên trông như một đường hầm thủy cung trên cạn với rất nhiều loài động vật dưới biển đang bơi lội phía trên vòng cầu.
Cùng với không gian nghệ thuật công cộng Phúc Tân và khu phố cổ với địa điểm 22 Hàng Buồm, ba địa điểm không gian nghệ thuật sẽ kết nối với nhau tạo thành một tour nghệ thuật hấp dẫn thu hút khách tham quan du lịch, kích thích phát triển kinh tế, văn hóa và nâng cao đời sống tinh thần cho người dân.
Lực lượng chức năng ở tỉnh Bình Định đã tìm thấy 7 hài cốt trong số 9 liệt sĩ đã hy sinh tại đồi 174, xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định vào tháng 11 năm 19.
Với hài cốt của hai liệt sĩ còn lại, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh sẽ phối hợp với chính quyền địa phương tìm kiếm trước ngày 30 tháng 4 năm nay.
Trước đó, các cựu chiến binh Sư đoàn 3 Sao Vàng cho biết, trong quá trình chiến đấu tại đồi 174 vào tháng 11 năm 1972, tại căn hầm đồi 174 ở xã Ân Mỹ, huyện Hoài Ân.
9 chiến sĩ của quân ta đã hy sinh. Hầm này được lực lượng của ta đào sâu vào lòng núi theo kiểu dáng địa đạo, có chiều dài từ 50 đến 70 mét và có 3 cửa.
Trong đó cửa ở hướng Nam để quan sát địa bàn Hoài Ân, cửa hướng Tây Bắc quan sát huyện An Lão và cửa hướng Đông Bắc quan sát địa bàn Hoài Nhơn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bình Định phối hợp với các lực lượng chức năng huyện Hoài Ân tổ chức tìm kiếm và tìm ra được cửa hầm vào ở hướng Nam.
Phát hiện được 7 hài cốt liệt sĩ, trong đó đã xác định được danh tính hai liệt sĩ.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương làm nhà Tổ quốc ghi công, lập bàn thờ để dâng hương các liệt sĩ.
Hiện việc tìm kiếm đang được lực lượng chức năng thực hiện khẩn trương, mở rộng ra cửa khác, tìm kiếm các hải cốt còn lại.
Trong kháng chiến chống Mỹ, đồi 174 là một trong những chốt điểm án ngữ tuyến đường huyết mạch từ Bồng Sơn lên An Lão.
Từ đây có thể quan sát, kiểm soát một địa bàn rộng lớn của ba huyện Hoài Ân, An Lão, Hoài Nhơn, nay là thị xã Hoài Nhơn.
Trong giai đoạn phản kích từ năm 1972 đến năm 1975, nơi đây thường xuyên xảy ra những trận chiến ác liệt giữa quân ta và địch.
Tiêu biểu là trận đánh chiếm đồi 174 của sư đoàn 3 Sao Vàng vào ngày 1 tháng 11 năm 1972, tiêu diệt một đại đội lính địch.
Quân và dân huyện Hoài An đã anh dũng chiến đấu, chống trả nhiều trận đánh của địch, giữ vững chốt điểm 174.
Góp phần bảo vệ vững chắc vùng giải phóng Hoài Ân đến ngày toàn thắng.
Ngày 5 tháng 4 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã có quyết định công nhận và xếp hạng di tích lịch sử cấp tỉnh đối với di tích chiến thắng đồi 174.
Mới đây, cư dân mạng đã nhanh chóng phát hiện động thái khó hiểu giữa Phú Khắc Tiệp và gà cưng Ngọc Trinh.
Cụ thể, người đẹp Trà Vinh đã chính thức hủy theo dõi Vũ Khắc Tiệp trên trang Instagram gần 6 triệu người theo dõi.
Không chỉ trên Instagram, người đẹp gốc Trà Vinh cũng hủy theo dõi Vũ Khắc Tiệp trên TikTok cá nhân.
Tuy nhiên, hiện Ngọc Trinh vẫn xuất hiện trong danh sách những người được ông bầu theo dõi trên các nền tảng này.
Trước đó, Ngọc Trinh rất chăm chỉ tương tác trên trang cá nhân của Vũ Khắc Tiệp.
Kể từ khi Ngọc Trinh trở về sau biến cố, người đẹp quê Trà Vinh thường xuyên đăng tải những bộ ảnh khoe nhan sắc hoặc các video đi chơi cùng người thân bạn bè.
Tuy nhiên, trong hội bạn thân gần đây của Ngọc Trinh không có sự xuất hiện bóng dáng của ông bầu Vũ Khắc Tiệp.
Điều này làm tạo ra nghi vấn cả hai đã nghỉ chơi nhau. Động thái này của cả hai khiến dân tình khó hiểu.
Từ đây, tin đồn rạn nứt tình bạn giữa Ngọc Trinh và Vũ Khắc Tiệp được đông đảo khán giả bàn tán trên khắp diễn đàn mạng xã hội.
Tuy nhiên đó chỉ là suy đoán của netizen, thực hư thế nào chờ người trong cuộc lên tiếng làm rõ.
Ngọc Trinh bắt đầu quen biết Vũ Khắc Tiệp cách đây gần 20 năm về trước.
Ông trùm chân dài cảm thấy cô gái có ngoại hình, sắc vóc nổi bật nên đã dẫn dắt và đảm nhận vai trò quản lý cho Ngọc Trinh.
Giúp cô tham gia vào con đường nghệ thuật. Kể từ đó cả hai luôn đồng hành cùng nhau trong sự nghiệp.
Thậm chí Vũ Khắc Tiệp còn thổ lộ rằng mất Ngọc Trinh tôi sẽ mất mọi thứ.
Cả hai xem nhau như tri kỷ trong suốt nhiều năm, do đó tin đồn cả hai nghỉ chơi với nhau đã khiến không ít khán giả bất ngờ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.